Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, vùng áp thấp nóng sẽ vẫn tiếp tục là hình thế chính.
Chi phối thời tiết các tỉnh thành ở Bắc Bộ và miền Trung.
Vì thế thời tiết chủ đạo cả ngày vẫn sẽ là nắng nhiều.
Trong đó tâm nóng sẽ là khu vực Sơn La, Hòa Bình và vùng từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Bởi khu vực này ngoài nhiệt lượng nhận được từ vùng áp thấp phía Tây.
Còn có thêm cả hiệu ứng gió phơn khô nóng nên nhiệt độ trong chiều nay vẫn rất cao.
giao động từ 37 đến 40 độ.
Thậm chí một số nơi như Yên Châu của Sơn La, Hương Sơn, Hương Khê của Hà Tĩnh.
Hay là Đông Hà của Quảng Trị sẽ có mức nhiệt cao trên 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong ngày hôm nay cũng sẽ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 36 đến 38 độ.
Trong khi đó, các tỉnh ven biển của Bắc Bộ như Quảng Ninh, Hải Phòng và Thái Bình.
Do nằm xa với vùng áp thấp phía Tây nên nhiệt độ thấp hơn, phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Còn các nơi khác trong đó có thủ đô Hà Nội đều có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, dưới tác động của khối khí biển bao trùm.
Cả hai khu vực đều có nắng sớm, cường độ nắng sẽ tăng mạnh vào thời điểm trưa và chiều.
Ở Nam Bộ, dự báo nhiệt độ chiều nay trên các khu vực sẽ giao động từ 30.
Đến 37 độ. Toàn vùng có nắng nóng, riêng một số nơi ở miền Đông.
Có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt trên 37 độ.
Trong khi đó ở Tây Nguyên thì trời dịu mát hơn, chỉ cục bộ có nắng nóng trên 35 độ.
Ở Con Tum hay Đắk Lắk, còn các khu vực khác nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Về chiều tối thì cả ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Trong cơn rông có khả năng kèm theo lốc sét và gió giật mạnh.
Vì thế người dân cần hết sức đề phòng.
Trên biển, dự báo trong hôm nay, khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió mạnh hơn.
Nhiều thời điểm trong ngày có gió Nam mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 7, gây sóng cao và biển động.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
những khu vực trên đường